Thưa quý vị, sáng nay tại Hà Nội, trường Trung học cơ sở Mai Dịch, quận Cầu Giấy, thành phố Hà Nội đã long trọng tổ chức lễ kỷ niệm 40 năm Ngày Nhà giáo Việt Nam.
Lấy chủ động và sáng tạo trong công tác dạy và học là phương châm chủ đạo.
Hơn 20 năm hình thành và phát triển, các thế hệ thầy và trò trường Trung học cơ sở Mai Dịch đã không ngừng đổi mới, nỗ lực, hoàn thành xuất sắc sứ mệnh trồng người.
Năm học vừa qua, dù có khó khăn vì đại dịch Covid-19, nhưng tập thể thầy và trò nhà trường vẫn ra sức thi đua, dạy tốt, học tốt, đạt được những thành tựu đáng tự hào.
Nhiều tập thể cá nhân được các cấp khen thưởng.